và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
và sau đây là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.